Thưa quý vị, sau gần 2 tháng triển khai, việc thí điểm thu phí trông giữ phương tiện không dùng tiền mặt tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân.
Để nhân rộng mô hình này thì từ ngày 15 tháng 4 vừa qua, thành phố Hà Nội đã triển khai ứng dụng công nghệ trong quản lý điều hành các bãi đỗ xe, điểm trông giữ xe trên địa bàn thành phố.
Với mục tiêu minh bạch trong công tác thu phí trông giữ phương tiện và giảm ùn tắc ở trung tâm thành phố.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số điểm trông giữ xe trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Điểm trông giữ xe Trần Quang Khải, người dân đến gửi xe không phải chờ đợi lâu, không phải sử dụng tiền mặt.
Tất cả nhờ áp dụng công nghệ thu phí thông minh và công nghệ AI nhận dạng biển số xe có độ chính xác cao để kiểm soát phương tiện vào ra.
Anh Đại cũng như nhiều người dân rất vui mừng khi được trải nghiệm dịch vụ này.
Theo tôi thấy thì cái này thì.
Rất hợp với cả xu thế chung với sự phát triển của thủ đô và cũng là đỡ mất thời gian của chúng tôi khi gửi xe tại bãi đỗ xe Trần Quang Khải 3.
Tuy nhiên, tại điểm trông giữ xe máy, việc vận hành thu phí trông giữ xe không tiền mặt lại gặp những bất cập khiến nhiều người dân lúng túng, không thể gửi được xe do không thể thanh toán online.
Linh động làm cái đó chứ không phải là cứ hoàn toàn như thế này. Nếu mà không quét được thì lúc làm sao được bây giờ.
Theo ghi nhận, những ngày đầu triển khai việc trông giữ xe không dùng tiền mặt đã có một số tồn tại.
Tại các điểm trông giữ xe máy thì nhiều người dân còn loay hoay với việc thanh toán không dùng tiền mặt do một số không mang điện thoại hoặc không có điện thoại thông minh hoặc không có tài khoản ngân hàng online.
Những người người ta lớn tuổi, người ta không hiểu công nghệ, người ta không làm được hoặc là người ta không có tài khoản, người ta không làm được cái vấn đề đấy.
Và chỉ có những thanh niên thì là nó còn biết một chút công nghệ là làm rất là nhanh.
Đấy thì nếu như.
Ví dụ như là xe nó vắng thì không sao, nhưng mà xe nó đông, nó ùn vào, nhiều người dân người ta phản đối.
Rõ ràng việc thu phí không dùng tiền mặt sẽ có hiệu ứng giảm ùn tắc từ cửa ngõ đến trung tâm thành phố, góp phần xây dựng hệ thống giao thông thông minh, thành phố thông minh.
Điều cần làm lúc này là thay đổi thói quen dùng tiền mặt của người dân cũng như thay đổi thói quen dừng đỗ phương tiện của người dân trong khu vực nội thành.